Sáng nay, lần đầu tiên các đại biểu Quốc hội tham dự kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thảo luận ở tổ về dự án luật đất đai sửa đổi.
Nhiều đại biểu nhất trí cao với sự cần thiết xây dựng luật đất đai sửa đổi.
Nhằm hoàn thiện thể chế, chính sách đất đai phù hợp với thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến nguyên tắc xác định giá đất.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Thảo luận tại tổ, đại biểu Nguyễn Việt Thắng đoàn Kiên Giang đề nghị cần làm rõ hơn việc xác định giá đất phù hợp với giá thị trường trong.

Trong khoảng thời gian nhất định, mà trong khoảng thời gian nhất định là bao lâu? Ví dụ giá đất lấy trong khoảng thời gian là 3 năm liên tiếp trước đó, hay là trong khoảng thời gian 3 tháng, hay là bao nhiêu thời gian đấy, thì để có cơ sở xác định cho nó thống nhất.
Trong khi đó, có ý kiến đại biểu đề nghị cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Quy định bỏ khung giá đất trong dự thảo luật. Trong.
Cùng một vùng đất đó, và khi chúng ta bỏ khung giá đất, có thể nó sẽ nảy sinh giá đất chỗ này.
Của doanh nghiệp A, giá đất chỗ này, của doanh nghiệp B.
Thì báo cáo các đồng chí là có thể nó sẽ khác.
Chưa kể là kể cả hiện nay mà chúng ta có khung giá đất.
Thì khu vực liền kề giữa tỉnh này với tỉnh khác.
Rồi là giữa thành phố với tỉnh, báo cáo các đồng chí là giá đất.
Nó cũng đã khác.
Thế thì như vậy là chúng ta thấy rằng.
Khi chúng ta bỏ khung giá đất và chúng ta sẽ trong luật.
Tới đây sẽ phải cụ thể.
Và cũng nói thẳng ra là nó sẽ có cái giá vênh trong đền bù giá đất.
Giữa các cái doanh nghiệp liền kề.
Cũng tại phiên thảo luận liên quan đến công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng an ninh.
Đại biểu đề nghị tách phần đất quốc phòng an ninh là một loại đất riêng.
Độc lập với nhóm đất phi nông nghiệp, đất nông nghiệp cho phù hợp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công tác.
Quản lý sử dụng.